Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Theo thông tin từ Bộ Y tế thì số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3 tháng 9 là 11.344 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 270.668 ca. Trong khi đó, số
Đứng đầu số ca lây nhiễm vẫn là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 20,8 triệu liều.
Về tình hình dịch bệnh tại thủ đô, vào sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19.
Đều là các F1 đã được cách ly.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, để sàng lọc và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Kể từ ngày 6 tháng 9, Hà Nội thiết lập 3 vùng theo mức độ nguy cơ dịch COVID-19.
Ngay từ sáng nay, Hà Nội đã tăng cường 39 chốt trực quản lý đi lại giữa vùng đỏ, vùng xanh.
Các chốt sẽ trực 24 trên 24 giờ, chia làm 4 ca.
Nhiệm vụ của chốt là kiểm soát chặt tất cả người và phương tiện được ra vào phân vùng 1.
Bảo đảm an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Vào đêm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty Văn Phú.
Trên địa bàn xã An Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Diện tích cháy khoảng 1.300 m hai trong khoảng diện tích.
m hai nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo, chỉ khoảng 10 phút sau.
Công an huyện Hoài Đức đã điều động xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Kịp thời có mặt tại hiện trường tiến hành các phương án chữa cháy.
Nhà kho được xác định có chứa đồ điện máy, đồ sản xuất nước sát khuẩn.
Và thiết bị làm biển quảng cáo.
May mắn là lúc xảy ra vụ cháy thì nhà kho đang đóng cửa tạm dừng hoạt động.
Do lệnh giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nên không có thiệt hại về người.
Công an quận 4 tp Hcm vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy bằng xe ô tô.
Khi qua chốt kiểm soát dịch trên địa bàn.
Một trong hai đối tượng qua kiểm tra nhanh đã dương tính với covid mười chín.
Tại chốt kiểm soát dịch ngay chân cầu KMTT, quận 4, tp Hcm.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 86A 15244 do Đặng Quốc Huy cầm lái.
Và Huỳnh Phạm Huy Bảo cùng sinh năm 1998, trú tại tỉnh An Giang.
Lực lượng công an phát hiện.
Cả hai đều không có giấy tờ đi đường theo đúng quy định.
Kiểm tra trên xe ô tô, phát hiện ghế sau có một gói ni lông.
Bên trong có một hộp chứa tinh thể nghi là ma túy với khối lượng là gần 0,5 kg.
Sau khi tạm giữ hai đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhanh covid mười chín.
Và một trong hai đối tượng đã có kết quả dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành cách ly các đối tượng.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Một vụ án mạng vừa xảy ra tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng gây án.
Đối tượng là Nguyễn Duy Thiệu, trú tại xã Phú Xuân, tỉnh Đắk Lắk.
Thiệu và chị Đặng Thị Anh chú tại huyện Ea Ca có quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên, sau khi chị Anh muốn chấm dứt quan hệ với Thiệu.
Do gia đình ngăn cấm thì Thiệu lại nảy sinh sự ghen tuông.
Do nghi ngờ chị Anh có quan hệ với người khác.
Tại dãy của chị Anh, gặp Nguyễn Đình Thăng đang giúp chị Anh tưới cây.
Thiệu đã tiến tới dùng dao Thái Lan mang theo người đâm vào bụng và lưng anh Thăng.
Khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện, thương tích 36%.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.